Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đợt mưa lũ vừa qua tại các tỉnh khu vực Tây Nguyên đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Cụ thể, đã có 8 người chết do mưa lũ tại các tỉnh khu vực Tây Nguyên: Gia Lai một người, Đắk Lắk một người, Đắk Nông ba người, Kon Tum hai người, Lâm Đồng một người.
Bên cạnh thương vong về người, gần 1.500 nhà dân, chủ yếu thuộc tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông hiện đang bị ngập nước, hàng nghìn hecta lúa hoa màu cũng đang chìm trong nước lũ.
Trong những ngày tới, khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục có mưa, các tỉnh cần ứng phó với các tình huống thiên tai có thể phát sinh. Cùng với đó, đẩy mạnh công tác cứu trợ, giúp nhân dân ở các vùng ngập lũ bị chia cắt bởi lũ ổn định cuộc sống.